Đời sống ngày càng hiện đại, sự xuất hiện của nước uống đóng chai, nước đóng bình đã mang lại những tiện lợi không nhỏ.
Tuy nhiên, mặt hàng này cũng đang gây ra nhiều hoang mang và lo lắng cho người tiêu dùng.
Khi ngày càng nhiều những cơ sở sản xuất kinh doanh nước uống bẩn bị phát hiện, làm tăng nguy cơ mắc các bệnh khi sử dụng.
Ở bên cạnh đó thì nhiều địa phương, người dân vẫn phải sử dụng một nguồn nước bị ô nhiễm ở mức nghiêm trọng.
Hệ thống lọc nước thì đơn giản, sơ sài, không đạt chuẩn.
Xem ra thì nước sạch vẫn còn là giấc mơ khá xa xỉ của nhiều người.
Đây là những hình ảnh tại một cơ sở sản xuất nước uống đóng chai bẩn bị phát hiện trên địa bàn thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Hệ thống lọc nước đơn giản, chưa đạt chuẩn, sử dụng dụng cụ mất vệ sinh.
Được biết, cơ sở này đã có thâm niên sản xuất, kinh doanh nước uống đóng chai khá lâu và đã có rất nhiều sản phẩm được tung ra thị trường.
Với lối sản xuất kinh doanh như thế này thì liệu sức khỏe người tiêu dùng sẽ ra sao nếu sử dụng loại nước uống này hàng ngày?
Cái mái nhà nó nay nó 3 năm rồi nó hơi bị dột hơi.
Rồi bây giờ tính làm lại cái mái mới là nó thấy cái đó mưa hồi sớm hơi có mưa cái nó hơi dột xuống.
Còn cái lỗ đó thì khắc phục mau rồi.
Tại vì mình lấy cái miếng bạt bự chút nữa mình làm cái khuôn để hàn cho nó bít lỗ đó lại.
Sự chủ quan, thiếu ý thức bảo vệ sức khỏe của.
Ngay bản thân những người tiêu dùng cũng là một trong những điều kiện giúp cho loại nước uống bẩn này được tiêu thụ một cách dễ dàng.
Kia kìa, phình 19 lít kia kìa, uống thường xuyên ngày nào chả uống.
Của hãng nào bác mua hay là như nào?
Trẻ con đi mua không để ý.
Nó cứ mua ở ngoài quán thì là nó xếp hàng đấy, là coi như là cứ thế mà mang vỏ ra rồi lấy ruột về, xong rồi lần sau lại thế.
Từ đầu năm 2016 đến nay.
Đã có quá nhiều những cơ sở sản xuất kinh doanh nước uống đóng chai bẩn, nước đá không đạt chuẩn bị phát hiện và xử lý.
Nhưng đó chỉ là con số quá ít so với số lượng thực những cơ sở như thế này tồn tại trên thị trường.
Hình thức xử phạt có vẻ như chỉ dừng ở mức độ răn đe nên vẫn chưa đủ mạnh để xóa bỏ tình trạng này.
Căn cứ vào cái kết quả phân tích, nếu cơ sở nào vi phạm thì phòng cảnh sát môi trường sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đồng thời là phối hợp với các cơ quan chức năng tuyên truyền, giáo dục, nhắc nhở, chấn chỉnh đối với các chủ cơ sở vi phạm.
Bên cạnh các loại nước uống bẩn trên thị trường thì nguồn nước sử dụng cho sinh hoạt hàng ngày của người dân ở nhiều nơi cũng đang bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Đây không chỉ là mối đe dọa đến sức khỏe mà còn là nguy cơ mắc các chứng bệnh ung thư khó chữa nếu sử dụng lâu dài.
Chúng tôi quay trở lại ngôi làng được mệnh danh là làng ung thư.
Với số người mắc ung thư cao nhất cả nước, làng Lũng Vị, xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Sau hơn một năm phản ánh về tình trạng nguồn nước bị ô nhiễm, đến bây giờ ngôi làng này cũng không có gì thay đổi.
Vẫn một màu vàng loang với đầy mảng bám, các giếng cung cấp nước sinh hoạt dùng chung cho cả làng đang dần cạn kiệt.
Người dân đã chẳng còn niềm tin vào việc sẽ có một nguồn nước sạch thay thế cho nguồn nước đang bị ô nhiễm này.
Bởi đã rất nhiều năm qua, dự án cải tạo nguồn nước vẫn còn gói gọn trong cụm từ đang triển khai.
Người ta cũng đe kiểu như là nhắc nhở nhưng mà nó cũng kiểu như là cho qua, kiểu không nhắc xong lại bỏ đấy.
Coi trong cái năm nay là bao nhiêu người bên nhà báo ở bên đấy người ta về người ta phỏng vấn.
Đấy thì coi là nó cũng thế thì cũng đã xử lý được cái gì đâu.
Cái tên làng ung thư bắt nguồn từ việc tỷ lệ người dân trong làng bị mắc chứng bệnh ung thư rất cao.
Tuy chưa có cơ sở chứng minh những người mắc bệnh ung thư tại các ngôi làng này là do sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm, nhưng chắc chắn có thể khẳng định nó là một trong những tác nhân góp phần không nhỏ dẫn đến bệnh tật.
Bên cạnh đó, người dân khi ra đồng chăm sóc lúa hay hoa màu đều mắc các chứng như ngứa ngáy, nổi mụn, dị ứng toàn thân, các chứng bệnh về da.
Lúa ngoài đồng không lên được mà các cô đi cấy.
nó ăn còn rẻ nó ăn còn rẻ nó ăn còn rẻ

người dân đã áp dụng nhiều biện pháp tạm thời như dùng hệ thống lọc nước mưa để hỗ trợ nguồn nước sạch

Nói chung là nhất là thời gian gần đây thì nguồn nước này nó càng ngày càng bẩn vì do cái nguồn nước nó ngấm từ sông Nhuệ vào.
Theo người dân ở đây chủ yếu là dùng nước bằng nước giếng khoan.
Cho nên nhiều trong mấy năm gần đây là rất nhiều báo, rất nhiều công ty về nghiên cứu rồi kiểm tra rồi lấy mẫu nước.
Nhưng mà thực ra đến bây giờ thì cũng chưa có cái giải pháp nào để mà giúp cho dân được thay đổi được nguồn nước cả.
Dân vẫn phải dùng bởi vì chẳng có nguồn nước nào khác cả.
Ngoài ra thì nhân dân cố gắng là tự vận động của mình thì xây thêm cái bể nước mưa.
Nói chung là bệnh tật, các loại bệnh tật mấy năm trước thì nói chung là rất nhiều các cái bệnh xảy ra ung thư.
Mà nhất là bệnh ung thư gan và bệnh ung thư phổi.
Bà con hiện nay sau khi đã những năm rồi được khuyến cáo về cái nồng độ asen rồi nồng độ hữu cơ rất là nặng như vậy.
Cho nên là cũng được cái sự ưu ái của ngân hàng Chính sách Xã hội.
Cũng như là cũng đầu tư cho vay để xây dựng bể nước mưa.
Để dùng ăn cơ bản là đảm bảo tiết kiệm là dùng ăn quanh năm.
Để cải tạo một nguồn nước bẩn thì phải đi từ những nguyên nhân gốc rễ gây ra cái sự bẩn đó.
Tuy nhiên, đến đây thì lại có một vấn đề khác cũng không kém phần nan giải.
Những chất thải không qua xử lý của các nhà máy, khu công nghiệp, các làng nghề cứ âm thầm đổ ra sông.
Rồi cứ thế ngấm dần vào các nguồn nước sinh hoạt là câu chuyện muôn thuở đã chẳng còn xa lạ.
Xử lý được nơi này chưa xong, đã phát hiện nơi khác gây ô nhiễm. Vấn đề không còn mới.
Đây là những hình ảnh tại thôn Mẫn Xá, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nơi đây nổi tiếng với làng nghề tái chế, sản xuất kinh doanh phế thải kim loại và đồ gỗ mỹ nghệ.
Mỗi ngày có hàng chục tấn chất thải được đổ ra môi trường.
Vì là làng nghề lâu năm, lại là nguồn thu nhập và kinh tế chính của người dân.
Nên để khắc phục hay giải quyết tình trạng ô nhiễm là điều rất khó khăn.
Được biết, tỷ lệ người dân bị mắc chứng viêm đường hô hấp ở đây khá cao do những tác động tiêu cực từ môi trường.
Đã có không ít những trường hợp bị xử lý nghiêm minh khi cố tình gây ra tình trạng ô nhiễm nguồn nước.
Rõ ràng, cơ quan chức năng đã rất mạnh tay khi mức hình phạt có thể lên đến hàng tỷ đồng tùy theo mức độ vi phạm.
Tuy nhiên, do những lợi ích cá nhân, sự vô tâm, bàng quan trước mối nguy hại đối với cộng đồng.
Mà nhiều cơ sở đã bất chấp, mặc nhiên sản xuất, kinh doanh và thải chất thải độc hại ra môi trường.
Nước sinh hoạt thì phải dùng hệ thống lọc, chất lượng như thế nào thì cũng đành chấp nhận chứ chẳng còn cách nào khác.
Còn nước uống thì nhiều người có thói quen sử dụng nước đun sôi để nguội.
Tuy nhiên, sử dụng loại nước này ra sao để được an toàn và bảo đảm cho sức khỏe thì không phải ai cũng biết.
Không ít người có thói quen nấu nước, đun sôi để nguội rồi dùng dần cho đến khi hết.
Đây là cách làm hoàn toàn sai lầm bởi theo các chuyên gia y tế.
Nước đun sôi để nguội chỉ nên sử dụng tối đa trong ngày, nếu để lâu sẽ phát sinh vi khuẩn, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tôi thường để trong vòng 2-3 ngày, nhưng mà thường để quá vòng 2-3 ngày thì tôi thấy nước nó sử dụng nó không được như lúc đầu.
Vì vậy cho nên là đấy là cái yếu tố thứ nhất.
Vậy thì nếu chúng ta dùng nước mà chúng ta đun sôi lên thì về cơ bản chúng ta đã diệt được vi khuẩn.
Đã diệt được vi sinh vật và đã diệt được côn trùng, ký sinh trùng.
Thế nhưng mà nếu tiếp tục để thì chúng ta lại vi sinh vật lại phát vào, đấy là và nó phát triển và nước sẽ bị thiêu, nước thiêu sẽ bị nhiễm độc.
Trên mạng xã hội cũng có rất nhiều thông tin cho rằng uống nước đun sôi để nguội sẽ gây ung thư, làm hoang mang dư luận.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, người dân cũng không nên quá lo lắng, chỉ cần dùng đúng cách thì đây cũng chính là nguồn nước tốt và khá an toàn cho sức khỏe con người.
Cái này là một cái thông tin mà rất là phi khoa học và không có căn cứ gì cả.
Tuy nhiên rằng là khi mà nước chúng ta đun sôi, chúng ta để lưu trữ lâu ngày thì nó có thể là thay đổi một số cái tính chất của nước.
Ví dụ như nó có thể là tái nhiễm khuẩn, ví dụ nó có thể là tái nhiễm một số những các cái vi chất, ví dụ như từ bụi hoặc là từ trong không khí.
Cái do ô nhiễm không khí nó có thể là nó xâm nhập vào trong nước, và cái nữa tức là CO2 khi nó tan vào trong nước thì nó làm pH nó giảm đi một chút.
Thì đấy là cái tính chất của nước nó có thể thay đổi như vậy.
Nhưng mà cái chuyện là có thể gây ung thư.
Thì hoàn toàn đây là không thể, không có cơ sở và không có cái tính chất cái khoa học, cái chứng cứ nào cả đây cả.
Bản thân nước tự nhiên nó chỉ có một tác động duy nhất là nhiệt thôi.
Nhiệt nóng lên rồi lại nguội đi thì nó không phải là tác nhân gây ung thư được.
Nhiệt đấy không phải gây ung thư được.
Có người thì có một số người sẽ nói rằng, đưa ra thông tin rằng là cái lượng nitrat ở trong cái nước nó xuất hiện trong cái nước sôi đun sôi để nguội thì không có bằng chứng.
Bởi vì rằng là.
Nitrat nó không thể tự xuất hiện được.
Nó phải có quá trình chuyển hóa.
Nitrat nó phải có nguồn nitơ đâu nó chuyển vào chứ.
Nó có quá trình.
Vậy thì nitrat không thể tăng lên.
Tăng lên mà để cho gây ung thư.
Mà giả định rằng là có hàm lượng nitrat thì bản chân trong nước nó cũng vẫn có hàm lượng amoni đấy.
Hàm lượng amoni.
Cái hàm lượng amoni tức là nước tự nhiên nó vẫn có.
Thế thì khi mà chúng ta đun ấy thì amoni nó đã thoát ra rồi.
Amoni là thoát được rồi.
Vì vậy cho nên là nó không còn nữa để mà có thể biến thành nitrat.
Nhưng mà ngay cả trong cái môi trường bình thường thì trong cái nước ấy thì cái lượng amoni ít ỏi ở trong nước ấy nó cũng không đủ để chuyển hóa thành nitrat.
Vì vậy cho nên là mà chúng ta đừng nghĩ là cứ nitrat vào trong cơ thể là gây ung thư.
Bởi vì nó còn phải qua quá trình chuyển hóa rất là nhiều.
Và trong cơ thể nó còn có quá trình đào thải nữa.
Mà về cơ bản thì nó sẽ đào thải.
Nếu nó có, nó sẽ đào thải.
Người dân là không thể.
Cứ coi là có dấu hiệu của nitrat là nó đi kết luận gây ung thư là không đúng.
Những người có thói quen.
Sử dụng thực phẩm đường phố cũng nên chú ý bảo vệ sức khỏe của mình khi cơn bão thực phẩm bẩn vẫn còn đang hoành hành.
Trà đá vỉa hè kém vệ sinh.
Các loại thức uống pha sẵn sử dụng hóa chất, phẩm màu nên hạn chế sử dụng.
Sẽ phòng tránh được rất nhiều loại bệnh cho cơ thể.
Các cơ quan chức năng cần kiên quyết hơn trong việc xử lý các cơ sở sản xuất, kinh doanh nước uống bẩn, không đạt chuẩn để mặt hàng này không thể đến được tay người tiêu dùng.
Nhanh chóng triển khai các dự án nước sạch, đưa nguồn nước sạch về với bà con những vùng bị ô nhiễm, tránh tình trạng chậm trễ, kéo dài thời gian.
Người tiêu dùng nên có ý thức tự bảo vệ sức khỏe bản thân và gia đình.
Không sử dụng thức uống không có nguồn gốc rõ ràng, chưa qua kiểm định.
Uống nước đun sôi để nguội đúng cách để bảo đảm an toàn cho sức khỏe.
Để có một nguồn nước sạch thì rất cần sự chung tay vào cuộc của cả chính quyền lẫn ý thức của người tiêu dùng.
Hy vọng là trong thời gian tới, nước sạch sẽ không còn là giấc mơ xa xỉ nữa mà sẽ có đủ cho từng nhà, từng người sử dụng.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống hôm nay cũng xin được kết thúc.